Theo thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, đóng tại xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Một tàu cá của ngư dân xã Tam Hải bị chìm khi đang neo đậu, khiến hai người mất tích.
Vào khoảng 5 giờ ngày 11 tháng 10, người dân phát hiện tàu cá QNA 90499 TS bị chìm khi neo đậu trên sông thuộc thôn Xuân Mỹ.
Xã Tam Hải, huyện Núi Thành.
Qua rà soát hồ sơ nhập bến, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Kỳ Hà phát hiện tàu cá trên có công suất 600 mã lực.
Do ông Nguyễn Diệp, 47 tuổi, ở thôn Xuân Mỹ làm chủ.
Ra soát và nắm thông tin từ gia đình, khoảng 19 h ngày 10 tháng 10.
Ông Diệp cùng con trai là Nguyễn Phúc Đạm, 23 tuổi lên tàu để trông coi.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại vẫn chưa tìm thấy hai cha con ông Diệp.